Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, công an quận 12 cũng đã bắt giữ một băng nhóm tuổi teen liên tiếp gây ra hàng loạt vụ cướp giật tài sản liên quận với thủ đoạn manh động trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Ngày 13 tháng 2, Công an quận 12 tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm của người dân về việc bị cướp giật tài sản vào ngày 9 tháng 2.
Nhưng do đang trên đường về quê nghỉ Tết nên đến ngày 13 tháng 2, bị hại mới đến cơ quan công an trình báo.
Tiến hành giả soát truy xét, công an quận 12 đã bắt giữ được hai đối tượng gây án và hai đối tượng có liên quan.
Đáng chú ý là tuổi đời của cả bốn đối tượng này còn rất trẻ, từ 16 cho đến 17 tuổi.
Làm việc với cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài nên cùng nhau đi cướp giật tài sản trên các tuyến đường thuộc quận 6, quận 11, quận Tân Bình và quận 12.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, nhóm này còn khai nhận đã cùng nhau thực hiện 6 vụ cướp giật tài sản khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận 12 đề nghị ai là nạn nhân của các đối tượng nêu trên liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận 12, số 345 đường Trương Thị Hoa, khu phố 3, phường Tân Thới Hiệp, quận 12 để trình báo, hỗ trợ quá trình điều tra.